Thành lập xưởng may quần áo tại Nga, sau đó móc nối đưa lao động Việt Nam sang làm việc.
Nhưng thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân để không cho họ về nước.
Bị can Phan Công Quốc, chú tỉnh Sóc Trăng vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Truy tố về tội danh cưỡng ép người khác ở lại nước ngoài trái phép.
Trước đó, Phan Công Quốc đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Thi hành quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam vào ngày 15 tháng 11 năm 2022 để điều tra.
Qua điều tra, cơ quan chức năng xác định năm 2007, Phan Công Quốc đã xuất cảnh sang Nga.
Theo hình thức đi du lịch rồi ở lại mở xưởng may quần áo.
Quốc đã móc nối với cha mẹ ruột ở Việt Nam tìm người đưa sang Nga lao động trong thời gian 3 năm.
Với điều kiện đưa cho Quốc 40 triệu đồng để lo chi phí thủ tục xuất cảnh.
Bằng thủ đoạn trên, từ năm 2012 đến năm 2016, Quốc đã đưa thành công 70 công dân Việt Nam.
Từ các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau, Hà Nội sang Nga để lao động.
Tuy nhiên, khi người lao động đến.
Xưởng may tại Nga, Quốc đã thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân và khóa cửa xưởng.
Giám sát chặt chẽ, không cho họ ra ngoài.
Nhiều người lao động muốn kết thúc hợp đồng trước thời hạn.
Nhưng Quốc không đồng ý và yêu cầu họ phải liên hệ người thân.
Chuyển cho Quốc số tiền 60 triệu đồng.
Trong đó có 39 công dân vì người nhà không đủ tiền chuyển cho Quốc.
Nên đã bị nhốt trong nhà kho, thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân để cưỡng ép ở lại nước ngoài trái phép.